Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội bất ngờ trả hồ sơ, yêu cầu điều tra làm rõ 4 nội dung. Trong đó có việc xem xét trách nhiệm của một số cán bộ quản lý nhà nước liên quan đến hoạt động đấu giá tài sản là dự án đất.
Tại thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh. Sau một tuần xét xử và nghị án, chiều ngày 22 tháng 4, trước giờ tuyên án, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội bất ngờ trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung một số tình tiết mới liên quan vụ án cựu chủ tịch công ty cổ phần tập đoàn dược phẩm Vimedimex Nguyễn Thị Loan bị cáo buộc vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Cụ thể, hội đồng xét xử yêu cầu làm rõ 4 nội dung gồm giám định chữ ký của bị cáo Nguyễn Thị Loan và xác minh tài liệu liên quan đến điều tra viên Bùi Đức Hiếu.
Xem xét trách nhiệm đối với một số cán bộ cơ quan quản lý nhà nước liên quan đến hoạt động đấu giá tài sản.
Xem xét lại hành vi và tội danh của các bị cáo Trần Công Tuyên, cựu trưởng phòng quản lý khai thác hạ tầng và giải phóng mặt bằng thuộc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Đông Anh.
Bùi Thu Huyền, cựu Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội và Nguyễn Thị Cẩm Lê, cựu cán bộ sở, làm rõ quy trình thẩm định và ban hành chứng thư thẩm định giá của công ty VNG.
Xuyên suốt 3 ngày xét xử trước đó, bị cáo Nguyễn Thị Loan kêu oan, cho rằng cáo trạng truy tố bị cáo là chưa đúng.
Theo cựu chủ tịch Vimedimex, với dự án ở thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, tập đoàn Vimedimex hợp tác với các đơn vị để phát triển.
Bị cáo khẳng định không chỉ đạo ba công ty phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm, đầu tư bất động sản Thanh Trì, đầu tư bất động sản Mỹ Đình thực hiện thông đồng đấu giá như cáo buộc.
Bà Loan cho hay bản thân không có mâu thuẫn với các bị cáo khác trong vụ án.
Tuy nhiên, khi nghe các bị cáo đồng phạm khai nhận, bị cáo thấy không đúng và gian dối.
Ngoài ra, bị cáo còn cho rằng có 20.
Bút lục không phải chữ ký của bà, lời khai không đúng, đồng thời khẳng định đã có sự thông đồng nội bộ trong công ty khi bà đang bị tạm giam.
Các luật sư của bà Loan khi tranh luận nêu quan điểm vụ án có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm bởi sai phạm trong việc xác định giá khởi điểm của khu đất thuộc về đơn vị tư vấn thẩm định giá.
Người có tài sản bán đấu giá và cơ quan có thẩm quyền phê duyệt giá khởi điểm.
Việc này không phải trách nhiệm của các bên tham gia đấu giá là ba công ty Bắc Tử Liêm.
Công ty Mỹ Đình, công ty Thanh Trì hoặc tác động từ bị cáo Nguyễn Thị Loan.
Luật sư cho rằng cơ quan tố tụng lấy mốc thời gian là tháng 10 năm 2020.
Thời điểm phát hành chứng thư thẩm định giá để xác định thiệt hại từ vụ án.
Nhưng thực tế đến tháng 11 năm 2020, cuộc đấu giá mới diễn ra.
Trách nhiệm về những thiệt hại trong vụ án phải thuộc về những người có thẩm quyền trong việc xác định giá khởi điểm không đúng giá thực tế.
Phân tích thêm, luật sư của bà Loan nói.
Trong vụ án này, ngoài bà Loan và cấp dưới, cơ quan tố tụng chỉ truy cứu trách nhiệm hình sự với các cá nhân thuộc công ty thẩm định giá.
Ban Quản lý Dự án và Đầu tư xây dựng Đông Anh, Chi cục Quản lý đất đai.
Tuy nhiên, đây chỉ là những người có vai trò tư vấn tham mưu, không có thẩm quyền quyết định.
Theo luật sư, các thành viên trong Hội đồng định giá đất Hà Nội mới là những người có thẩm quyền quyết định giá khởi điểm để đấu giá.
Nhưng lại không bị truy cứu trách nhiệm trong vụ án là không phù hợp.
Luật sư đề nghị xem xét trách nhiệm của những cán bộ lãnh đạo liên quan.
Tại tòa, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Thị Loan, cựu chủ tịch Vimedimex cho rằng vụ án có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Bởi các thành viên trong hội đồng định giá đất ở Hà Nội mới là những người có thẩm quyền quyết định giá khởi điểm để đấu giá.
Nhưng lại không bị truy cứu trách nhiệm trong vụ án là không phù hợp.
Trước đó nêu quan điểm luận tội, đại diện Viện Kiểm sát phân tích, bà Loan và các đồng phạm thông đồng.
Dìm giá khởi điểm đất đấu giá ở thôn Tiên Dương từ 500 tỷ đồng xuống còn 284 tỷ đồng.
Bị cáo Loan sau đó đưa 3 doanh nghiệp thuộc hệ thống của mình đi đấu giá, để công ty nào trúng đấu giá, dự án vẫn thuộc về Loan.
Hành vi này bị cho là đã gây thiệt hại 135 tỷ đồng nhưng hiện đã khắc phục hết.
Viện kiểm sát do đó đề nghị tòa tuyên tất cả 11 bị cáo trong vụ án tù treo.
Với đề nghị này, bà Loan vẫn khẳng định bản thân bị vu khống, kết tội oan.
Hồ sơ vụ án có khoảng 20 bút lục bị làm giả.
Khi bà chịu tạm giam, có người làm giả phiếu thu chi, tài liệu liên quan.
Khi bào chữa, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Loan nêu quan điểm.
Việc bắt giữ thân chủ của ông vào 23 h ngày 29 tháng 11 năm 2022 tại nhà riêng là có dấu hiệu vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng.
Quá trình khám xét nơi ở và nơi làm việc của bị cáo Loan tại trụ sở V Medimax cũng không có mặt bị cáo hoặc người đại diện theo pháp luật của công ty.
Một nhân viên của Vimedimex có ký vào hồ sơ niêm phong.
Cùng bào chữa cho bà Loan, luật sư Dương Đình Khuyến, công ty luật Hoàng Đàm nêu quan điểm.
Vụ án có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm bởi sai phạm trong việc xác định giá khởi điểm của khu đất thuộc về đơn vị tư vấn thẩm định giá.
Người có tài sản bán đấu giá và cơ quan có thẩm quyền phê duyệt giá khởi điểm.
Việc này không phải trách nhiệm của các bên tham gia đấu giá là ba công ty Bắc Từ Liêm, công ty Mỹ Đình, công ty Thanh Trì hoặc tác động từ bị cáo.
Nguyễn Thị Loan.
Trước đó, cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định một số lãnh đạo UBND tp Hà Nội, Sở Tài chính, Cục Thuế Hà Nội.
Có trách nhiệm trong việc đưa ra mức giá khởi điểm thấp hơn thực tế, dẫn tới thất thoát.
Tuy vậy, họ không biết các phiếu khảo sát được lập khống, không được hưởng lợi nên không bị xử lý hình sự.
Phân tích thêm, luật sư Khuyến cho rằng trong vụ án này, ngoài bà Loan và cấp dưới,
Cơ quan tố tụng chỉ truy cứu trách nhiệm hình sự với các cá nhân thuộc công ty thẩm định giá.
Ban Quản lý Dự án và Đầu tư xây dựng Đông Anh, Chi cục Quản lý đất đai.
Tuy nhiên, đây là những người có vai trò tư vấn tham mưu, không có thẩm quyền quyết định.
Theo luật sư, các thành viên trong Hội đồng định giá đất Hà Nội mới là những người có thẩm quyền quyết định giá khởi điểm để đấu giá.
Nhưng lại không bị truy cứu trách nhiệm trong vụ án là không phù hợp.
Đối đáp với các luật sư tại tòa, Viện Kiểm sát khẳng định.
Việc bắt giữ đối với bị cáo Loan là khẩn cấp, được tiến hành đúng pháp luật.
Việc lấy lời khai bị can ngay sau khi bị bắt là cần thiết và đây chỉ là lấy lời khai, không phải là hỏi cung.
Bộ luật tố tụng hình sự chỉ cấm không cho phép hỏi cung vào ban đêm.
Với các tài liệu chứng cứ trong hồ sơ mà bị cáo Loan nói rằng bị làm giả.
Theo Viện Kiểm sát, những tài liệu này đều có chữ ký của bị cáo Loan nên không thể nói là giả.
Tại phiên tòa, đa số các bị cáo đều khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Thừa nhận hành vi đúng như bản cáo trạng đã truy tố.
Đồng tình với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa.
Tuy nhiên, có hai bị cáo kêu oan là bị cáo Nguyễn Thị Loan và Trần Công Tuyên.
Trưởng phòng quản lý khai thác hạ tầng và giải phóng mặt bằng thuộc Ban Quản lý Dự án huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đại diện Viện Kiểm sát đã phân tích hai điều kiện cần và đủ để xác định hành vi thông đồng dìm giá.
Trong hoạt động đấu giá ở vụ án này là cố ý hạ giá, sau đó thông đồng dìm giá, dẫn đến thiệt hại vụ án.
Cụ thể, để xảy ra hậu quả trong vụ án này phải có điều kiện cần là giá khởi điểm thấp hơn thực tế.
Điều kiện đủ là có hành vi thông đồng dìm giá, mua giá thấp nhất.
Nếu thiếu một trong hai yếu tố này sẽ không dẫn tới thiệt hại trong vụ án.
Theo Viện Kiểm sát, thực tế các bị cáo trong vụ án đã thực hiện hai nhóm hành vi hạ giá khởi điểm và thông đồng dìm giá.
Quá trình điều tra, bị cáo Loan có 14 lời khai thừa nhận xuất phát từ đề xuất của bị cáo Nguyễn Quang Hưng.
Phó Tổng Giám đốc Công ty.
Cổ phần Đầu tư Bất động sản Thanh Trì trình phương án đấu giá.
Các bước để ba công ty tham gia để chúng đấu giá, bị cáo Loan đã đồng ý và chỉ đạo các cán bộ dưới quyền triển khai thực hiện.
Lời khai này cũng đã được xác nhận qua đối chất giữa bị cáo Loan và bị cáo Hưng.
Ngoài ra, công tố viên còn viện dẫn email của bị cáo Loan trả lời email của bị cáo Hưng.
Về việc đồng ý với đề xuất của Hưng và chỉ đạo chuẩn bị cho công tác đấu giá của ba công ty Bắc Từ Liêm, Mỹ Đình, Thanh Trì.
Viện kiểm sát xác định, động cơ mục đích của nhóm thông đồng dìm giá là trục lợi, thu lời bất chính.
Phản ánh việc các cá nhân dùng doanh nghiệp tham gia đấu giá, mua rẻ đất của nhà nước.
Từ đó, Viện Kiểm sát khẳng định truy tố 11 bị cáo trong vụ án về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng là đúng.
Trong cáo trạng, Viện Kiểm sát quy kết sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội phê duyệt kế hoạch.
Ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Ubnd huyện Đông Anh phê duyệt kế hoạch đấu giá quyền sử dụng đất.
Tại dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đấu giá ở thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương.
Ban quản lý dự án và đầu tư xây dựng huyện Đông Anh được giao tổ chức đấu giá.
Quy trình định giá đất, các bị cáo là thẩm định viên thuộc công ty thẩm định không làm việc khách quan.
Mà theo đề nghị của Trần Công Tuyên và Vương Thị Thu Thủy.
Cựu chuyên viên ban quản lý dự án huyện, cố ý hạ giá trị khu đất để ban hành chứng thư định giá trái với giá trị thực tế.
Hành vi này làm sai lệch giá khởi điểm đưa vào đấu giá.
Tạo điều kiện cho các công ty tham gia đấu giá của Nguyễn Thị Loan thông đồng dìm giá.
Qua đó, các bị cáo trúng đấu giá trái quy định 16.000 m hai đất ở Đông Anh với giá là 20,2 triệu đồng một m hai.
Rồi bán lại 86,3 triệu đồng một m hai.
Hành vi này gây thiệt hại cho nhà nước hơn 135 tỷ đồng.
Đối với bà Loan.
Viện kiểm sát cáo buộc nữ bị cáo sử dụng pháp nhân của ba công ty đều do Loan điều hành để tham gia đấu giá, thông thầu.
Mục đích để công ty nào trúng đấu giá thì dự án vẫn thuộc về phía bà Loan.
Khi nêu quan điểm luận tội.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bà Nguyễn Thị Loan 30 đến 36 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại cũng được đề nghị từ 12 đến 36 tháng nhưng cho hưởng án treo tương tự.
Viện Kiểm sát cho rằng việc truy tố các bị cáo về các tội vi phạm quy định.
Về hoạt động bán đấu giá tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Là hoàn toàn có căn cứ, đúng người, đúng pháp luật.
Hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến các hoạt động kinh tế của các cơ quan nhà nước.
Và thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo.